Ngoài vùng thấp nóng phía Tây thì nơi đây còn chịu tác động thêm của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Do vậy nhiệt độ có thể lên đến trên 38 độ, gây ra cảm giác nóng rát.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang chịu sự chi phối của khối không khí biển.
Vì thế trong 2 ngày hôm nay, mưa trên hai khu vực này sẽ giảm hẳn xuống chỉ còn vài nơi.
Cùng với đó là cường độ nắng trong ngày cũng tăng hơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ từ 32 đến 35 độ.
Và sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ trong 2 hôm tới.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng diện rộng sẽ xuất hiện ở các tỉnh miền Đông.
Như Bình Phước, Tây Ninh và Đồng Nai với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Và từ ngày mai, vùng nóng sẽ mở rộng hầu khắp các tỉnh Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trên biển trong 3 ngày tới, trên Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Và vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió chuyển dần sang hướng đông nam đến nam.
Hoạt động với cường độ trung bình.
Thời tiết phổ biến ít mưa, tầm nhìn thoáng nên nhìn chung khá thuận lợi.
Cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.